Mới đây, trong báo cáo giải trình một số nội dung mới trong dự án luật trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Bộ Công an có đề cập về bổ sung nội dung đấu giá biển số vào dự thảo luật.
Theo đó, cùng với thí điểm đấu giá biển số ô tô, Bộ Công an đề xuất mở rộng đấu giá biển số mô tô, xe máy.
Như vậy, nếu dự thảo luật mới được thông qua, người dân có thể đấu giá cả biển số xe gắn máy, xe mô tô.
Cụ thể, Bộ Công an đề xuất mở rộng đối tượng đấu giá biển số bao gồm biển số ô tô, xe mô tô, xe gắn máy.
Trừ biển số xe cấp cho xe thuộc tài sản công, xe của cơ quan đại diện ngoại giao, cơ quan đại diện tổ chức quốc tế tại Việt Nam và người nước ngoài làm việc tại cơ quan đó.
Được biết, giá khởi điểm của biển số ô tô đưa ra đấu giá không thấp hơn 40 triệu đồng, với biển số xe mô tô, xe gắn máy không thấp hơn 5 triệu đồng.
Bước giá bằng 10% giá khởi điểm là 500.000 đồng.
Trước đó, vào tháng 11 năm 2022, Quốc hội đã thông qua nghị quyết thí điểm đấu giá trực tuyến biển số ô tô với giá khởi điểm 40 triệu đồng, bước giá 5 triệu đồng.
Số tiền thu được sau khi trừ các khoản chi phí tổ chức sẽ nộp vào ngân sách trung ương.
Đến nay, việc thí điểm đấu giá biển số xe ô tô đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Trong đó, nhiều biển số được coi là biển đẹp, được đấu giá thành công với số tiền trúng rất cao.
Tuy vậy, theo Bộ Công an, việc đấu giá hiện vẫn chỉ ở diện hẹp.
Mới dừng lại ở biển số ô tô cá nhân.
Do vậy, Bộ đã đề xuất luật hóa việc đấu giá biển số, trong đó mở rộng đấu giá với cả biển số xe máy.
Theo Bộ Công an, thực hiện nghị quyết số 73 của Quốc hội về thí điểm đấu giá biển số xe.
Từ ngày 15 tháng 9 năm 2023 đến hết tháng 2 năm 2024, Bộ đã tổ chức đấu giá trực tuyến thành công 15.185 biển số ô tô, với tổng số tiền đấu giá là hơn 2.052 tỷ đồng. Trong đó, 14.

Sáu mươi hai biển số ô tô trúng đấu giá đã được khách hàng nộp hơn 1.395 tỷ đồng.
Giá khởi điểm của một biển số mô tô, xe gắn máy đưa ra đấu giá được đề xuất không thấp hơn 5 triệu đồng, mỗi mức giá bằng 10% giá khởi điểm.
Theo đại diện Bộ Công an, việc đấu giá biển số xe ô tô đáp ứng được nhu cầu của người dân, tạo sự công bằng giữa các chủ thể có nhu cầu.
Đồng thời khai thác tài sản công có hiệu quả, tăng nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Đặc biệt, việc đấu giá biển số được dư luận xã hội rất quan tâm và đồng tình ủng hộ.
Tuy nhiên, Bộ Công an cho rằng việc đấu giá hiện vẫn ở diện hẹp, đó là ô tô cá nhân, chưa áp dụng rộng rãi đối với loại biển số xe ô tô khác và biển số xe mô tô, xe gắn máy.
Do vậy, việc này chưa đáp ứng được hết nguyện vọng của người dân có nhu cầu sở hữu biển số xe theo sở thích.
Liên quan đến đấu giá biển số xe, ngày 8 tháng 3, Bộ Công an đã phê duyệt kế hoạch đấu giá biển số xe ô tô phiên đấu giá thứ ba với 188.399.
Biển số thuộc 63 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Phiên đấu giá được tổ chức niêm yết từ ngày 11 tháng 3.
Trong đó, nhiều nhất là Hà Nội với 27.300 biển số, tiếp đến là thành phố Hồ Chí Minh với 17.970 biển số.
Thanh Hóa là 6.750 biển số, Nghệ An là 6.720 biển số.
Theo quy chế, giá khởi điểm của một biển số là 40 triệu đồng, mỗi bước giá là 5 triệu đồng.
Người tham gia đấu giá cần đặt trước 40 triệu đồng cho mỗi biển số muốn tham gia.
Và 100.000 đồng phí hồ sơ.
Nếu không trúng đấu giá, số tiền 40 triệu đồng đặt trước sẽ hoàn trả cho khách hàng trong vòng 3 ngày làm việc.
Điều kiện tham gia đấu giá là tổ chức, cá nhân người Việt Nam phải có đủ điều kiện.
Theo quy định của Nghị định số 39/2023 NDCP, quy định chi tiết một số điều của Nghị quyết số 72/2022 QH.
Mười năm của Quốc hội về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô và quy định pháp luật khác có liên quan.
Bên cạnh đó, công ty đấu giá hợp danh Việt Nam là đơn vị được Bộ Công an lựa chọn.
Làm tổ chức đấu giá tài sản.
Mỗi biển số xe ô tô đấu giá thành, thù lao dịch vụ đấu giá thanh toán cho tổ chức đấu giá tài sản.
Được tính bằng 8% giá khởi điểm.
Ngoài thù lao dịch vụ đấu giá, chi phí đấu giá thanh toán cho tổ chức đấu giá tài sản.
Là 10.000 đồng một biển số xe ô tô đưa ra đấu giá.
Theo đại diện Bộ Công an, việc thí điểm đấu giá biển số xe ô tô được thực hiện đến hết tháng 7 năm 2024.
Sau thời điểm này, nếu có tiếp tục thực hiện phải sửa luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Chính vì vậy, Bộ Công an cho rằng thời điểm này cần luật hóa quy định trên vào dự luật.
Nhằm phù hợp với các quy định hiện hành về việc cấp và quản lý biển số theo mã định danh của chủ xe.
Đáp ứng mục tiêu công dân số, chính phủ số theo đề án 06 của chính phủ.
Trong đó, Bộ Công an đề xuất mở rộng đối tượng đấu giá biển số xe.
Bao gồm biển số ô tô, mô tô, xe gắn máy.
Chỉ trừ biển số xe cấp cho xe thuộc tài sản công, xe của cơ quan đại diện ngoại giao.
Cơ quan đại diện tổ chức quốc tế tại Việt Nam và người nước ngoài làm việc tại cơ quan đó.
Nhận định về vấn đề này, chuyên gia giao thông, thạc sĩ Nguyễn Mạnh Thắng phân tích.
Sau nửa năm đấu giá biển số xe ô tô đã đem lại hiệu quả nhất định, được nhiều người dân đánh giá cao.
Tránh được tình trạng tiêu cực trong việc cấp biển số xe. Nhìn vào thực tiễn.
Việc tiến hành đấu giá biển số xe máy cũng sẽ đem đến nguồn thu không nhỏ đối với ngân sách nhà nước.
Trên thị trường, các giao dịch mua bán xe máy, mô tô biển số đẹp vốn rất sôi động.
Đặc biệt trước khi có quy định về định danh biển số cá nhân ra đời.
Nhiều chiếc xe máy sau khi gắn biển đẹp có giá sang tên chuyển nhượng đắt hơn.
Thậm chí bằng với giá một chiếc ô tô.
Theo ông Nguyễn Mạnh Thắng, có thể thấy rằng nhu cầu đấu giá biển số xe máy là thực tế.
Với mức giá khởi điểm được Bộ Công an đề xuất chỉ 5 triệu đồng, sẽ thu hút đông đảo người dân tham gia.
Bổ sung thêm quan điểm, luật sư Phạm Thanh Hải, trưởng văn phòng luật Hải Thanh cho biết.
Về quy định đấu giá biển số xe ô tô tại Việt Nam đang được áp dụng khá chặt chẽ.
Việc đấu giá biển số xe ô tô thời gian qua được nhân dân ủng hộ do đáp ứng được nhu cầu chơi biển số.
Cũng như thu hàng nghìn tỷ đồng vào ngân sách nhà nước.
Các quy định trong việc đấu giá, quản lý biển số đấu giá biển số xe máy hoàn toàn có thể áp dụng.
Như việc đấu giá xe ô tô đã được ban hành trước đó.
Tuy nhiên, so với biển số ô tô, kho biển số xe máy lớn hơn khoảng 10 lần vì có thêm một ký tự trong dãy số.
Tuy vậy, do giá trị thấp cùng một số đặc điểm riêng về thói quen sử dụng.
Thế nên việc đấu giá biển số xe máy được giới chuyên môn nhận định sẽ khó có thể thu về được nhiều tiền như đối với biển số ô tô.
Theo vị luật sư này, đấu giá biển số xe máy sẽ thu hút nhiều người tham gia do giá khởi điểm rẻ.
Giá trị của biển số đấu giá dự kiến cũng sẽ rẻ hơn rất nhiều.
Do vậy, website đấu giá trực tuyến rất dễ bị quá tải vì số lượng biển số xe máy và người truy cập cùng một thời điểm sẽ rất lớn.
Chính vì thế, cần nâng cấp hạ tầng đấu giá trực tuyến cũng như cải thiện như năng lực phục vụ, cấp biển số trước khi triển khai chính thức.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 vừa qua.
Bộ Công an đã có dự thảo báo cáo giải trình một số nội dung của dự thảo luật trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Đáng chú ý, Bộ Công an đã có những đề xuất mới nhất về phân hạng giấy phép lái xe và những quy định về trừ điểm giấy phép lái xe.
Theo đó, Bộ Công an đang lấy ý kiến từ các cơ quan, hiệp hội về dự thảo báo cáo giải trình một số nội dung mới trong dự án luật trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, Bộ Công an cho rằng, qua ý kiến góp ý của một số đại biểu đề nghị phân hạng giấy phép lái xe cụ thể tại dự thảo luật.
Cùng quá trình nghiên cứu phân tích đánh giá, việc phân hạng giấy phép lái xe vào dự thảo luật là cần thiết.
Lý giải về đề xuất này, Bộ Công an nêu việc phân hạng giấy phép lái xe vào dự thảo luật để nội luật hóa các quy định về phân hạng giấy phép lái xe.
Quy định tại Công ước Viên năm 1968, đảm bảo cam kết của Việt Nam khi ký kết, gia nhập Công ước.
Do vậy, việc phân hạng giấy phép lái xe sẽ tạo thuận lợi cho người Việt Nam sinh sống, học tập tại các nước là thành viên của Công ước viên.
Như vậy, nếu áp dụng, người dân sẽ không mất chi phí đổi, học để được cấp giấy phép lái xe, góp phần phát triển kinh tế du lịch thương mại, hợp tác quốc tế.
Đồng thời phát triển đầu tư, sản xuất lắp ráp, nhập khẩu phương tiện trong nước và quốc tế, do có sự đồng bộ về phân hạng phương tiện và giấy phép lái xe.
Chính phủ giao cơ quan soạn thảo nghiên cứu thiết kế việc phân hạng giấy phép lái xe, đảm bảo vừa kế thừa các quy định hiện hành của Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Đồng thời không trái với quy định của Công ước Viên năm 1968.
Việc này cũng sẽ không gây nhiều tác động khi thay đổi về chính sách, phù hợp với yêu cầu thực tiễn do quá trình phát triển của phương tiện, người điều khiển xuất hiện nhiều loại phương tiện mới.
Trước đó, Bộ Công an từng bỏ đề xuất phân chia chi tiết các hạng giấy phép lái xe.
Cụ thể, theo dự thảo trước đó.
Bộ Công an đề xuất thay đổi phân hạng giấy phép lái xe, tức sẽ không còn giấy phép lái xe hạng A1, A4, B1, B2, E, FB2, FG, FE, FC như Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 hiện hành.
Thay vào đó sẽ là các hạng giấy phép lái xe như A, A3, C1, C, B.
Bộ Công an cho hay, sự thay đổi trên nhằm đảm bảo tính linh hoạt trong trường hợp có sự thay đổi của các điều ước quốc tế liên quan mà Việt Nam là thành viên.
Ngoài ra, tại điều 51 trong dự thảo về dự thảo luật trật tự an toàn giao thông.
Bộ Công an đã đề xuất về tuổi, sức khỏe của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Cụ thể, người đủ 16 tuổi trở lên được điều khiển xe máy, người đủ 18 tuổi trở lên được điều khiển xe mô tô, xe ô tô, xe chở người bốn bánh có gắn động cơ, xe chở hàng bốn bánh có gắn động cơ, phương tiện giao thông thông minh, xe máy chuyên dùng.
Bên cạnh đó, người điều khiển phương tiện tham gia giao thông phải có sức khỏe phù hợp với từng loại phương tiện được phép điều khiển.
Bộ trưởng Bộ Y tế quy định về tiêu chuẩn sức khỏe.
Sức khỏe định kỳ đối với người lái xe.
Xây dựng cơ sở dữ liệu về khám sức khỏe của người lái xe.
Về các đề xuất mới, Bộ Công an chỉ rõ, để quy định phân hạng mới không gây nhiều tác động, đảm bảo thực thi trong quá trình triển khai thực hiện, dự kiến nội dung về phân hạng giấy phép lái xe, quy định tại dự án luật sẽ bao gồm các nội dung.
Theo đó, việc cấp giấy phép lái xe theo hạng mới sẽ được thực hiện đối với người cấp lần đầu và cho những giấy phép lái xe thuộc các trường hợp cấp đổi, cấp lại.
Cụ thể là bỏ hạng A4 và không quy định hạng giấy phép lái xe cho người điều khiển máy kéo, vì căn cứ vào kiểu loại, công dụng của phương tiện, loại phương tiện này sẽ được xếp vào nhóm xe máy chuyên dùng.
Ngoài ra, đưa hạng B1 và B2 về cùng hạng B, do căn cứ để phân hạng giấy phép lái xe là từ công suất, kiểu loại, động cơ, số chỗ ngồi.
Mặt khác, để tránh tác động xã hội, Bộ Công an cũng chỉ rõ tại điều khoản chuyển tiếp sẽ quy định đối với giấy phép lái xe cấp trước khi luật này có hiệu lực thi hành.
Sẽ được tiếp tục sử dụng theo thời hạn và giá trị ghi trên giấy phép lái xe.
Việc chuyển đổi chỉ thực hiện đối với sát hạch, cấp mới và các trường hợp cấp đổi, cấp lại, chuyển đổi thực hiện theo hướng có lợi cho người dân, không gây mất an toàn giao thông.
Cũng tại kỳ họp, Bộ Công an mới đây đã đề xuất bổ sung quy định về điểm số, trừ điểm đối với giấy phép lái xe trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Theo Bộ Công an, việc quy định thêm trừ điểm của giấy phép lái xe vào dự thảo luật là cần thiết.
Bộ Công an cho biết tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông hiện nay diễn ra rất phổ biến, ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông còn kém.
Tính trung bình hàng năm, lực lượng cảnh sát giao thông xử lý trên 3 triệu trường hợp vi phạm.
Trong khi tai nạn giao thông đã giảm nhưng còn ở mức cao, xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Nguyên nhân chủ yếu do lỗi của người lái xe không chấp hành các quy định của pháp luật giao thông đường bộ.
Được biết hiện nay, việc quản lý người lái xe sau khi được sát hạch, cấp giấy phép lái xe đang bị buông lỏng, cơ quan chức năng chưa có các biện pháp quản lý phù hợp, nhất là quản lý việc chấp hành pháp luật của người lái xe.
Như vậy, việc trừ điểm giấy phép lái xe nếu đề xuất này được thông qua sẽ là một biện pháp quản lý nhà nước, không phải là hình thức xử phạt vi phạm hành chính, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong tình hình hiện nay.
Qua đó, cũng giúp quản lý người lái xe trong suốt quá trình từ khi đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép cho đến quá trình chấp hành pháp luật của người lái xe, việc vi phạm và tái phạm.
Theo Bộ Công an, dự kiến bằng lái xe sẽ có 12 điểm một năm. Nếu trong một năm mà bị trừ hết điểm thì phải thi lại giấy phép lái xe.
Về việc trừ điểm đối với các lỗi hành vi, Bộ Công an cho biết khi xử phạt, cơ quan chức năng sẽ căn cứ vào hành vi vi phạm cụ thể để trừ điểm.
Trường hợp giấy phép lái xe còn điểm, người lái xe tiếp tục được phép điều khiển phương tiện.
Sau một năm kể từ lần trừ điểm gần nhất, nếu giấy phép lái xe còn điểm thì được hồi phục 12 điểm.
Việc này không tác động trực tiếp đến các hoạt động sản xuất kinh doanh, đời sống hàng ngày của người dân, vẫn quản lý được quá trình chấp hành pháp luật của người lái xe.
Bên cạnh đó, Bộ Công an khẳng định quy định trên sẽ đảm bảo đơn giản hợp lý, tránh phiền hà cho người vi phạm, theo hướng ứng dụng công nghệ thông tin, số hóa hệ thống cơ sở dữ liệu về sát hạch, cấp giấy phép lái xe, hệ thống cơ sở dữ liệu về xử phạt vi phạm hành chính.
Khi có quyết định xử phạt, người lái xe sẽ nhận được thông báo của cơ quan xử phạt về việc giấy phép lái xe bị trừ điểm. Hệ thống cơ sở dữ liệu sẽ tự động trừ điểm.
khi có quy định xử phạt người lái xe sẽ nhận được thông báo của cơ quan xử phạt về việc giấy phép lái xe bị trừ điểm
Với người lái xe khi có các hành vi vi phạm, có nguy cơ gây mất an toàn giao thông cao, nhằm quản lý việc chấp hành pháp luật của người điều khiển phương tiện giao thông.
Trước đó, Bộ Công an đã từng đề xuất ý tưởng quy định trừ điểm giấy phép lái xe với người vi phạm giao thông đường bộ.
Theo đó, mỗi giấy phép lái xe có 12 điểm, tương ứng với 12 tháng, và tài xế sẽ bị trừ điểm trên hệ thống quản lý mỗi khi vi phạm.
Khi bị trừ hết điểm, giấy phép lái xe cũng sẽ không còn hiệu lực.
Tài xế muốn cấp giấy phép lái xe mới phải học và thi trong thời gian ít nhất 6 tháng kể từ ngày giấy phép lái xe cũ hết hiệu lực.
Về việc trừ điểm đối với các lỗi hành vi, Bộ Công an cho biết khi xử phạt, cơ quan chức năng sẽ căn cứ vào hành vi vi phạm nghiêm trọng.
Nguy cơ gây mất an toàn giao thông cao và nhiều yếu tố khác.
Trong đó, mức trừ điểm cụ thể trong một lần vi phạm cũng sẽ được nghiên cứu quy định cụ thể, đảm bảo không trùng chép với các hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Trường hợp giấy phép lái xe còn điểm, người lái xe tiếp tục được phép điều khiển phương tiện.
Sau một năm kể từ lần trừ điểm gần nhất, nếu giấy phép lái xe còn điểm thì được phục hồi số điểm ban đầu.
Được biết từ năm 2003, cơ quan chức năng đã áp dụng biện pháp đánh dấu số lần vi phạm pháp luật trong lĩnh vực giao thông đường bộ của lái xe bằng bấm lỗ.
Nếu giấy phép lái xe bị đánh dấu hai lần thì tài xế phải thi lại luật giao thông đường bộ khi đổi giấy phép lái xe.
Nếu bị đánh dấu 3 lần, giấy phép lái xe hết giá trị sử dụng, tài xế phải thi lại cả lý thuyết và thực hành để được cấp giấy phép mới.
Tuy nhiên, sau 4 năm thực hiện, quy định này đã bị bãi bỏ.
Bộ Công an cho rằng việc bấm lỗi trên giấy phép lái xe không thể hiện thời điểm vi phạm, bằng lái lem nhem thiếu thẩm mỹ.
Ngoài ra, việc bấm lỗ dễ phát sinh tiêu cực khi lái xe bị bấm lỗi nhiều thì tìm mọi cách để chạy bằng lái mới.
Ở một diễn biến khác, liên quan đến vấn đề đổi giấy phép lái xe.
Sau kỳ nghỉ Tết, một số người đã đến làm thủ tục cấp, đổi giấy phép lái xe trung bình gần 700 hồ sơ một ngày.
Tăng đột biến tại cả hai địa điểm cấp đổi của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Trong số đó, không ít người phải di chuyển từ ngoại thành vào nội thành với quãng đường xa do chưa biết thông tin.
Có thể đổi giấy phép lái xe ngay tại địa phương.
Những ngày gần đây, lượng người dân đến làm thủ tục tăng cao.
Mặc dù đã triển khai ủy quyền cho các huyện làm thủ tục cấp lại và đổi giấy phép lái xe.
Thế nhưng người dân vẫn chưa nắm được.
Dự báo trong những ngày tới, lượng người dân đến làm thủ tục vẫn sẽ đông.
Sau đó, sở sẽ đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nắm được thông tin.
Cùng với đó, khuyến khích người dân đổi giấy phép lái xe trực tuyến toàn trình mức độ 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đồng thời tại hai địa điểm tại Võ Chí Công và Cao Bá Quát.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã bố trí thêm máy móc, trang thiết bị và tăng cường cán bộ để.